Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là thông tin tích cực khi rét hại rét đậm đang trong quá trình kết thúc.
Khi khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch đông giúp thời tiết ấm dần lên.
Nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng sẽ tăng lên.
Ở ngưỡng 10 hai mươi ba độ, có nơi sẽ vượt ngưỡng 23 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, nền nhiệt cũng tăng trở lại.
Trưa chiều giao động trong khoảng 20 hai mươi ba độ.
Đáng lưu ý là tình trạng mưa phùn và sương mù lúc sáng sớm.
Làm giảm tầm nhìn. Người dân cần chủ động giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Với khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng sẽ có thời tiết tương tự.
Như đồng bằng Bắc Bộ khi phổ biến ít mưa, có sương mù lúc sáng sớm.
Cùng nền nhiệt tăng dần, giao động từ 12 đến 24 độ.
Khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có nền nhiệt độ cao hơn khoảng 1 đến 2 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết khá ổn định khi chỉ có mưa rào ở diện giải rác.
Tập trung chủ yếu ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Nên nhiệt độ tại đây tăng nhẹ, giao động từ 20 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn đặc trưng của mùa khô.
Nên phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn duy trì trong khoảng 17 đến 29 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Khu vực Nam Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Thời tiết ổn định khi phổ biến có nắng nhiều vào ban ngày.
nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng hai mươi hai ba mươi bốn độ

Nắng nóng xảy ra cục bộ.